Trong khi đó, đa số các cửa hàng kinh doanh cũng chính là nhà ở của các hộ gia đình này, nguy cơ xảy ra sự cố cháy nổ là rất cao.
Tại cửa hàng kinh doanh thiết bị điện của ông Nguyễn Đình Thuận, khi được tổ công tác của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đến tuyên truyền hướng dẫn về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chỉ ra những sơ hở chủ quan trong công tác phòng cháy chữa cháy. Chủ cơ sở kinh doanh đã nhanh chóng kiểm tra, bổ sung thêm các thiết bị chữa cháy để đảm bảo an toàn trong dịp Tết này.
Cán bộ chiến sĩ của phòng cháy chữa cháy đến mà để hướng dẫn và nhắc nhở các hộ kinh doanh, bởi vì cái vấn đề đó là thuộc về vấn đề là tài sản, tiền bạc, phương tiện, con người của gia đình.
Cho nên chúng ta phải là ý thức tốt trong cái việc đó.
Không thực hiện được, không nắm bắt được, không tiếp thu và không thực hiện được những cái vấn đề mà phương án phòng cháy chữa cháy thì khi xảy ra hỏa hoạn chúng ta sẽ bất ngờ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Quảng Nam tổ chức 8 tổ công tác phối hợp cùng lực lượng công an cơ sở.
Ra quân thực hiện công tác tuyên truyền, hướng dẫn an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cho người dân, các hộ gia đình có nhà để ở.
Kết hợp sản xuất kinh doanh, nơi tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao.
Để không ảnh hưởng đến hoạt động kinh doanh của người dân dịp cận Tết, vào mỗi buổi tối, các tổ công tác của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Sẽ đến từng hộ gia đình, cơ sở sản xuất kinh doanh trên địa bàn để tuyên truyền, hướng dẫn các kiến thức về phòng cháy chữa cháy, kỹ năng thoát nạn cho người dân.
Để từ đó người dân chủ động phương án phòng chống cháy nổ ngay tại hộ gia đình, cơ sở kinh doanh của mình.
Thông qua việc tuyên truyền hướng dẫn những kỹ năng, kiến thức về công tác phòng cháy chữa cháy, từ đó giúp cho người dân nâng cao ý thức trách nhiệm.
Trong công tác chủ động phòng ngừa cháy nổ tại hộ gia đình, đồng thời có được cái kỹ năng, kiến thức trong việc xử lý các tình huống cháy nổ xảy ra, nhất là cái kỹ năng thoát nạn ở tại mỗi hộ gia đình.
Với phương châm phòng cháy hơn chữa cháy, những kiến thức, kỹ năng về an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Nam sẽ góp phần nâng cao ý thức, nhận thức cho người dân.
Để mỗi người, mỗi gia đình tự bảo vệ tính mạng, tài sản để có một mùa xuân trọn vẹn.
Thưa quý vị, vấn đề bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm luôn là điều mà được người dân quan tâm.
Nhất là trong dịp Tết, khi mà nhu cầu mua sử dụng thực phẩm tăng cao thì cũng là dịp mà các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Và thực phẩm không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm len lỏi tuồn ra thị trường.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã đẩy mạnh kiểm tra và phát hiện làm rõ nhiều cơ sở vi phạm an toàn thực phẩm.
Tại xã Trà Sơn, huyện Trà Bồng, lực lượng công an xã kiểm tra phát hiện xử lý 4 cơ sở kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và quá hạn sử dụng.
Các sản phẩm thiết yếu đang bày bán dịp Tết gồm bánh kẹo, nước mắm, tương, nước uống được bảo quản trong các hộp nhựa và đựng trong các túi bóng.
Có sản phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, một số mặt hàng đã quá hạn sử dụng.
Tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh mua bán trên địa bàn xã.
Qua kiểm tra thì lực lượng công an xã đã phát hiện nhiều cơ sở kinh doanh mua bán là vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là vi phạm trong cái việc mà kinh doanh mua bán các hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ và hết giá trị.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh đã kiểm tra phát hiện hai cơ sở sản xuất, kinh doanh giá đỗ lớn ở thành phố Quảng Ngãi.
Có biểu hiện nghi vấn sử dụng hóa chất cấm để kích thích giá phát triển.
Các cơ sở này hàng ngày thu hoạch và bán cho các tiểu thương ở chợ đầu mối Quảng Ngãi.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh không cung cấp được hồ sơ pháp lý về an toàn thực phẩm.
Và giấy tờ liên quan đến hoạt động sản xuất kinh doanh giá đỗ.
Nắm được nhu cầu tiêu dùng của người dân dịp Tết tăng cao, vì hám lợi, nhiều hộ tiểu thương đã chế biến.
Mua các loại hàng hóa, thực phẩm không rõ nguồn gốc, không đảm bảo vệ sinh để bán ra thị trường.
Bất chấp nguy hại đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Công an các huyện, thị xã, thành phố đã làm rõ nhiều vụ sản xuất, chế biến thực phẩm giả không rõ nguồn gốc trong dịp trước Tết. Chúng tôi cũng tham mưu Ủy ban nhân dân phường thành lập các tổ công tác để mà tuyên truyền hướng dẫn bà con buôn bán chấp hành nghiêm các quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm, không kinh doanh mua bán các loại hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, các cái mặt hàng thực phẩm mà hết.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn, để đảm bảo sức khỏe cho người tiêu dùng.
Công tác đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm đã được lực lượng công an Quảng Ngãi cùng với các ngành chức năng tiếp tục quan tâm, chú trọng.